Và Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ. Tại hội nghị, ban tổ chức đã tóm tắt những nội dung chính trọng tâm của ba dự án luật.
Và nghe công an các đơn vị địa phương tham luận nội dung liên quan đến ba dự án luật.
Trên cơ sở tình hình thực tế và nhiệm vụ chuyên môn được giao.
Tiếp đó, đại diện các sở ban ngành đã đóng góp ý kiến bổ sung, hoàn thiện các dự án luật.
Tại hội nghị, các đại biểu nhất trí cho rằng việc điều chỉnh bổ sung một số điều trong luật là cần thiết.
Và phù hợp với thực tiễn công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết số 27 của Ban Chấp hành Trung ương.
Tổng cộng đã có gần 50 ý kiến đóng góp trực tiếp và gián tiếp được gửi tới hội nghị.
Đây là những căn cứ quan trọng để Công an tỉnh tiếp thu, tổng hợp và báo cáo Bộ Công an nhằm phục vụ quá trình xây dựng các dự án luật.
Thưa quý vị, hiện nay nhóm hành khách trẻ em dưới 14 tuổi đang phải làm thủ tục bay bằng giấy khai sinh bản cứng do.
Chưa đủ tuổi làm căn cước công dân. Việc phải đem giấy khai sinh của các con đi lại nhiều lần khiến cho nhiều phụ huynh gặp khó khăn trong việc bảo quản.
Bởi giấy khai sinh chỉ được cấp duy nhất một lần trong cuộc đời.
Gia đình chị Đặng Thu Hà đều có chung một niềm đam mê du lịch.
Mỗi năm gia đình chị thường có từ 3 đến 4 chuyến du lịch xa sử dụng phương tiện máy bay.
Với ba đứa con nhỏ đều dưới 14 tuổi thì hành lý ngoài các vật dụng cá nhân như quần áo, giày dép thì chị không thể quên việc mang khai sinh của con.
Cho nên nếu mà phải mang giấy tờ như là giấy khai sinh bản gốc của con đi thì cũng khá là bất tiện.
Bởi vì là thứ nhất là cái giấy khai sinh nó to, thứ hai là bởi vì có ba đứa con nên là sẽ có ba cái giấy để kèm theo.
Thì mỗi khi mà qua cửa an ninh thì phải kiểm tra lại giấy tờ, thì cứ phải bỏ ra để kiểm tra lại cũng khá là bất tiện.
Nó to mà với nữa là bằng giấy khai sinh là bằng giấy.
Cho nên là khi mà cứ mỗi lần bay thế là một lần cái tay mình sờ vào cái.
Giấy khai sinh này sẽ làm nhỏ giấy khai sinh của con, nhưng mà cũng không có cách nào khác cả.
Tâm lý này cũng diễn ra ở nhiều bậc phụ huynh khác.
Đa số đều e ngại việc phải sử dụng giấy khai sinh để làm các thủ tục bay.
Đặc biệt, nhiều người sợ việc dịch chuyển nhiều nơi có thể khiến thất lạc hoặc nhầu nát giấy khai sinh của con.
Luôn luôn là phải mang giấy khai sinh đi cùng con.
Thì cái giấy khai sinh nó là tờ A4, thì khi mình mang đi thì nó cũng dễ bị nhàu nát hơn ấy.
Nó dễ bị nhàu với cả khi mang đi đôi.
Khi mình hay bị quên, thế thì nó bởi vì nó to quá ấy.
Hiện nay, hộ chiếu là giấy tờ tùy thân duy nhất có thể thay thế giấy khai sinh cho trẻ em khi đi máy bay.
Ngoài hộ chiếu, các giấy tờ khác của trẻ đều không có giá trị sử dụng để làm thủ tục hàng không.
Hoặc nếu không muốn sử dụng giấy khai sinh bản chính thì các bậc phụ huynh cần phải tới Ủy ban phường xã để xin trích lục giấy khai sinh bản sao.
Tại dự thảo luật căn cước, Bộ Công an có đề xuất bổ sung quy định về.
Quản lý cấp thẻ căn cước công dân cho công dân Việt Nam dưới 14 tuổi trên tinh thần không bắt buộc và thực hiện theo nhu cầu của người dân.
Quy định này nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người dân, bởi nếu trẻ được cấp căn cước sẽ góp phần giảm thiểu được giấy tờ, thủ tục hành chính, đồng thời giúp xác thực thông tin cá nhân.
Bản thân mình thì mình thấy rằng là em bé nhà mình thì cũng là một cá nhân, cá thể riêng ấy.
Nếu mà được tích hợp trong cái thẻ, ví dụ như thẻ căn cước chẳng hạn, thì mình thấy nó cũng rất là tiện và nó dễ.
Dễ nhét vào cái túi của mình để mình quản lý nhiều hơn.
Thì mình cũng hy vọng rằng là nếu mà có chính sách thay đổi như vậy thì nó sẽ, mình nghĩ là nó sẽ có lợi ích hơn cho gia đình mình và nó tiện.
Quan trọng là nó dễ quản lý hơn.
Nếu như mà có thể có một cái thẻ để tích hợp tất cả các giấy đấy cho trẻ con thì rất là tốt.
Như vậy thì nó rất là tiện lợi hơn.
Cũng để tránh trường hợp bị quên, với hai là giấy khai sinh thì là giấy A4.
Ví dụ như là gặp trời mưa hay là để mà bị xước một cái là.
Rách ra cái thì lại không đủ điều kiện để có thể bay hoặc có thể là sẽ bị hoãn chuyến bay vì những giấy tờ không đảm bảo.
Mình thấy là cái ưu điểm của việc cấp căn cước cho trẻ dưới 14 tuổi nữa là sẽ tích hợp được tất cả các thông tin của con.
Hiện tại thì một bạn nhỏ nhà mình sẽ có những cái giấy tờ sau là có giấy khai sinh này.
Bảo hiểm y tế, thẻ học sinh và thẻ tiêm chủng.
Như vậy thì một bạn nhỏ sẽ có khoảng 4 giấy tờ.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực an ninh hàng không.
Việc cấp căn cước không chỉ thuận tiện cho người dân mà còn góp phần đảm bảo an ninh hàng không.
Phòng chống được nạn mua bán người.
Bởi trong thực tế, khi đi máy bay, có những trường hợp đi mượn giấy khai sinh của một cháu nào đấy tương thích để có được giấy tờ.
Nếu có căn cước, nhân viên kiểm soát an ninh hàng không sẽ dễ dàng trong việc nhận diện hành khách.
Tôi thấy rằng là cái việc mà cấp căn cước công dân cho hoặc là cấp căn cước mà có ảnh.
Cho các cái hành khách dưới 14 tuổi là một điều cực kỳ thuận lợi.
Trong cả vấn đề về thực hiện theo cái quy định của quốc tế.
Hiện nay là chúng ta thực hiện theo tiêu chuẩn hàng không dân dụng quốc tế là cái phụ ước Annex số 9.
Về đơn giản hóa thủ tục hàng không dân dụng, facilitation.
Trong đó yêu cầu là các quốc gia cần phải đưa ra các loại giấy tờ mà có kiểm soát trên danh tính của công dân.
Để có thể giúp cho việc nhận dạng dễ dàng.
Các cơ quan trong cái dây chuyền hàng không dân dụng. Như tôi đã nói nhấn mạnh.
An ninh hàng không dân dụng làm tốt thì cũng góp phần quan trọng trong việc đảm bảo cho an ninh quốc gia.
Do vậy cái dự án này theo tôi là rất khả thi và cần phải thúc đẩy sớm.
Với kích thước nhỏ gọn, chất liệu tốt, tính bảo mật, bảo an cao và còn có thể được tích hợp thêm rất nhiều thông tin khác.
Theo nhu cầu sẽ mang lại nhiều tiện ích cho trẻ em trong việc đi lại, học tập, khám chữa bệnh.
Và thực hiện các giao dịch khác trong đời sống hàng ngày.
Việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi sẽ góp phần bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của họ.
Và phục vụ công tác quản lý nhà nước, phát huy giá trị, tiện ích của thẻ căn cước trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày Đại tướng Võ Nguyên Giáp về cõi vĩnh hằng.
Mùng 4 tháng 10 năm 2013, mùng 4 tháng 10 năm 2023, sáng nay tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân phối hợp cùng báo Quảng Bình và Thư viện Quân đội.
Tổ chức lễ ra mắt cuốn sách Tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Với hơn 400 trang, cuốn sách Tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là những ký ức của các cựu chiến binh, các nhà nghiên cứu, nhà báo, nhà văn, nghệ sĩ.
Và tình cảm của bạn bè Nam Châu với Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam.
Bài viết được xuất bản và biên tập trong cuốn sách lần này đều là những người gần gũi, gặp gỡ với đại tướng, các nhà văn, các nghệ sĩ, các cựu chiến binh.
Nhưng được thể hiện bằng một cái niềm tình cảm kính trọng và có nhiều cái bài viết, có cái thông tin mới, góc nhìn mới.
Một cách toàn diện hơn, sâu sắc và giản dị hơn về đời thường cũng như tầm trí tuệ tư duy của đại tướng.
Tri ân công tác lớn lao và những đóng góp.
To lớn của đại tướng đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc, và qua đó là thể hiện được cái tình cảm kính trọng.
Và sự của nhân dân trong cả nước và sự ngưỡng mộ của bạn bè quốc tế.
Tất cả là cái tấm lòng và cũng là nén tâm nhang của người dân đối với đại tướng.
Bố cục hai phần, cuốn sách được tuyển chọn, biên tập kỹ lưỡng từ những bài viết của nhân dân trong nước.
Và bạn bè quốc tế về Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đây là những tác phẩm đã được đăng trên Thông tấn xã Việt Nam và báo Quảng Bình trong suốt 10 năm kể từ ngày Đại tướng về cõi vĩnh hằng.
Hôm nay thì cũng rất là xúc động mà cũng rất là vinh dự để một lần nữa thầy cảm nhận được cái tình cảm của nhân dân.
Tình cảm của cán bộ chiến sĩ, quân đội nhân dân, tình cảm của bạn bè quốc tế đối với ông.
Và cũng thay mặt cho bà là phó giáo sư sử học Đặng Bích Hà thì các thành viên trong gia đình ông cũng sẽ luôn luôn ghi nhớ.
Mà cái tấm lòng của nhân dân và quân đội và bạn bè quốc tế đối với ông.
Cuốn sách là sự tri ân và tự hào về Đại tướng Võ Nguyên Giáp, một danh tướng sống mãi với non sông đất nước.
Một vị tướng của lòng dân.